các bạn hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn
Rõ nét trong quá trình hình thành các nhóm tội phạm, các băng tội phạm và các tổ chức tội phạm. Đứng lại! Đứng lại! Cầm mồm! Mày hẹn bố gõ vỡ đầu, nhớ chưa? Anh tha cho Đừng giết em. Im mồm! Cầm mồm! Cướp! Cướp! Những đối tượng cướp giật tài sản ấy.
Chúng thường bao giờ có khâu chuẩn bị.
Chúng nghiên cứu nạn nhân.
Nghiên cứu địa bàn.
Nghiên cứu bối cảnh.
Không gian và thời gian.
Chúng nghiên cứu các phương thức thủ đoạn.
Thế nào thuận lợi nhất.
Để nắm được quy luật đi lại.
Nắm được sinh hoạt.
Khi mà thực hiện ra tay hành động.
Chúng tin tưởng rằng.
Đây là thời điểm thuận lợi nhất.
Để mà đạt được mục đích.
Đồng thời tẩu thoát nhanh nhất.
Vậy cho nên là hầu hết các đối tượng phạm tội cướp tài sản.
Chúng luôn luôn có cái sự bài binh bố trận.
Sắp xếp phương thức.
Có một câu nói kinh điển trong điều tra tội phạm.
Khi rất nhiều người cho rằng.
Đôi khi nạn nhân đã tự biến mình.
Trở thành con mồi cho dã thú.
Trong rất nhiều trường hợp.
Quả thật nếu chúng ta không để lộ ra những điểm yếu.
Thì tội phạm cũng khó có thể dễ dàng ra tay hành động.
Thực hiện hành vi phạm tội một cách chót lọt. Hả? Hả? Thì là ai không hả? Như nào hả? Đưa chìa khóa xe đây. Đưa chìa khóa xe đây. Nằm xuống. Chúng mày giữ nó tao. Chìa khóa đâu? Ồ.

Thì chúng bao giờ cũng có đồng bọn. Như chúng có thể là cảnh giới.
Đối tượng cảnh giới, có đối tượng theo dõi, có đối tượng đánh lạc hướng, có đối tượng ngăn.

Tán đồng với nhau và cùng bàn bạc.
Thân khi chủ động đề cao cảnh giác, tránh trở thành con mồi cho các đối tượng tội phạm cướp giật.